Tình trạng ô nhiễm môi trường mỗi khi đến mùa thu hoạch cà phê là bài toán khó nhiều năm qua mà tỉnh Sơn La vẫn chưa tìm được lời giải đáp.
Nguyên nhân của thực trạng này là việc thiếu thốn kinh phí, chưa đủ khả năng áp dụng khoa học công nghệ cũng như là việc quản lý các cơ sở sản xuất, sơ chế cà phê nhỏ lẻ còn nhiều bất cập.
Đây là cơ sở thu mua và sơ chế cà phê của gia đình anh Quảng Văn Khiêng ở bản Pảng, xã Triềng Đen, thành phố Sơn La.
Với chi phí khoảng 200 triệu đồng đầu tư vào xưởng sơ chế cà phê, gia đình anh chỉ lắp đặt những hệ thống cần thiết như máy bóc vỏ tươi, máy hút, lò sấy.
Còn nước thải từ hoạt động sơ chế cà phê vẫn chưa có hệ thống xử lý và chứa trong những hố tự đào hoặc thải ra môi trường như thế này.
Vào thời điểm chính vụ, mỗi ngày cơ sở này sơ chế hơn 20 tấn cà phê và xả ra khoảng 10 mét khối nước.
Khó khăn về nhất là mình sơ chế cà phê này xả thải nước ra môi trường thì rất khó.
Tại vì bây giờ là nước cà phê thì rất hôi thối mà xả không thể xả ra được.
Không làm thì không có lợi nhuận gia đình, tạo điều kiện cho gia đình thứ nhất.
Còn thứ hai là tạo điều kiện cho bà con nữa để thu mua cho bà con về sơ chế.
Tỉnh Sơn La hiện có trên 20 hectare trồng cà phê, tập trung chủ yếu ở các huyện Mai Sơn, Thuận Châu và thành phố Sơn La.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Sơn La mới chỉ có bốn.
Cơ sở.
Nhà máy sơ chế đáp ứng yêu cầu bảo vệ môi trường.
Còn lại hơn 600 hộ gia đình và các cơ sở nhỏ lẻ tự sơ chế hoặc thu mua cà phê để sơ chế, không đáp ứng các quy định về bảo vệ môi trường.
Việc xử lý các cơ sở nhỏ lẻ này cũng gặp không ít khó khăn.
Khi đoàn đến kiểm tra thì dừng, không hoạt động.
Hoặc là cái chủ cơ sở đó là không làm việc với đoàn.
Khi triển khai làm mạnh ở các vùng khác thì lại có những cái tình trạng là lại có những cái.
Có thể là lại ở cái vùng này thì.
Có thể là không thực hiện nhưng chuyển sang các vùng khác, nó di động.
Hiện nay công suất chế biến cà phê tại các nhà máy bảo đảm về môi trường mới chỉ đáp ứng được khoảng từ 30 đến 40% sản lượng quả cà phê.
Đối với phần lớn sản lượng còn lại, việc sơ chế cà phê vẫn phải thông qua các hộ gia đình và cơ sở nhỏ lẻ.
Chính vì vậy, tỉnh Sơn La cần có những giải pháp quyết liệt hơn để tình trạng ô nhiễm do sơ chế cà phê không tái diễn trong những năm tới.